Chương trình Âm vang di sản dân ca Việt Nam do Trung tâm Phát triển Nghệ thuật âm nhạc Việt Nam phối hợp thực hiện cùng các nhà nghiên cứu văn hóa và những người tâm huyết với nghệ thuật truyền thống đã được đông đảo khán giả ủng hộ.
Đây hứa hẹn sẽ là một điểm đến thú vị và ý nghĩa đối với những người yêu âm nhạc truyền thống Việt Nam.
Chương trình được thực hiện từ nhóm sáng kiến nhạc sĩ Thao Giang, Trung tâm Phát triển Nghệ thuật Âm nhạc Việt Nam, Hội Nhạc sĩ Việt Nam, nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hùng Vĩ, giảng viên Đại học Quốc gia Hà Nội và luật gia Nguyễn Trọng Cử, Việt Kiều Đức.